Thưa quý vị, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai cũng thông tin hiện tất cả các tỉnh, thành phố từ Quảng Bình đến Bình Thuận đã cấm biển để đảm bảo an toàn cho người dân.
Tỉnh Quảng Ngãi đã sơ tán 54 hộ trên 213 người ở thành phố Quảng Ngãi, sẵn sàng sơ tán 662 hộ trên 2.356 người tại đảo Lý Sơn, Cù Lao Chàm, Cồn Cỏ, Phú Quý.
Tại đảo Song Tử Tây, bão số 9 khiến gãy hai cột đo gió, 90% cây xanh bị gãy đổ, một số tấm pin mặt trời bị hư hỏng.
Do ảnh hưởng của bão số 9 tại Bình Thuận có sóng to gió lớn làm chết một người, chìm năm và trôi giạt hai tàu khi đang neo đậu.
Đêm nay trên đất liền ven biển các tỉnh thành phố Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam có gió mạnh cấp 5, cấp 6, giật cấp 7.
Ven biển các tỉnh Quảng Ngãi, Bình Định có gió mạnh cấp 6, giật cấp 8.